Bộ Y tế Lao động và Phúc lợi Xã hội Nhật Bản lần đầu tiên công bố cơ cấu độ tuổi bệnh nhân nhiễm và tử vong do COVID-19 tại nước này.
Theo đó, tỷ lệ tử vong ở nhóm bệnh nhân độ tuổi từ 80 đến 90 cao gấp 6 lần so với các nhóm khác.
Số ca tử vong do mắc COVID-19 ở Nhật Bản hiện là 102 người, chiếm 1,43% tổng số bệnh nhân.
Tỷ lệ tử vong cao nhất là ở nhóm bệnh nhân có độ tuổi 80 với 9,57%, ở độ tuổi 90 là 9,17%, tiếp đến là nhóm độ tuổi 70 với 5,7.
Ở các độ tuổi thấp hơn, tỷ lệ tử vong cũng thấp hơn.
Báo cáo cũng cho biết, tại Nhật Bản chưa ghi nhận trường hợp bệnh nhân nhiễm COVID-19 tử vong ở độ tuổi 30 trở xuống.
Tuy nhiên, có từ 1 đến 5 trường hợp các độ tuổi dưới 30 đang trong tình trạng bệnh nặng và phải điều trị tích cực.
Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Xã hội Nhật Bản nhấn mạnh.
Tất cả các độ tuổi đều có nguy cơ nhiễm COVID-19, khuyến cáo mọi người dân cần hạn chế đến nơi đông người, những nơi có không gian kín và tiếp xúc gần.